Chính phủ Anh cho biết nước này đã chính thức thông báo với Liên minh châu Âu EU.
Sẽ không tìm cách gia hạn giai đoạn chuyển tiếp thời kỳ hậu Brexit sau ngày 31 tháng 12 năm nay.
Chia sẻ trên trang mạng xã hội Twitter sau cuộc họp với lãnh đạo EU.
Chánh văn phòng nội các Anh Michael Gove nêu rõ đã chính thức xác nhận nước Anh sẽ không gia hạn giai đoạn chuyển tiếp.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2021, Anh sẽ tiếp quản quyền kiểm soát và giành lại độc lập về chính trị và kinh tế.
Dự kiến, các quan chức hàng đầu EU và Thủ tướng Anh Boris Johnson sẽ tổ chức hội đàm trực tuyến vào ngày 15 tháng 6.
Nhằm thúc đẩy các cuộc đàm phán thương mại song phương đã bế tắc suốt gần 6 tháng qua.